Ngân hàng Chính sách Xã hội cho biết đã có 16 chi nhánh ngân hàng chính sách tỉnh, thành phố đầu tiên.
Đường phân bổ vốn để tổ chức ký hợp đồng tín dụng và giải ngân cho vay trả lương ngừng việc.
Cho người sử dụng lao động do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Đến nay đã có 40 doanh nghiệp với 1.195 lao động bị ngừng việc, được giải ngân số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Hiện chi nhánh các tỉnh thành phố khác trong hệ thống ngân hàng này vẫn đang tiếp tục phối hợp.
Cùng khách hàng hoàn thiện hồ sơ và lên kế hoạch giải ngân.
Khách hàng sẽ được phê duyệt cho vay vốn khi đáp ứng đủ điều kiện như có người lao động.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc phải ngừng việc từ một tháng liên tục trở lên.
Trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Có doanh thu quý I năm 2020 giảm 20% trở lên so với quý 4 năm hai nghìn mười chín.
mười chín hoặc doanh thu quý liền kề trước thời điểm xét hưởng giảm 20% trở lên so với cùng kỳ năm 2019.
Không có nợ xấu tại.
Các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Khách hàng tự kê khai chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính chính xác.
Trung thực về số lao động ngừng việc, số liệu xác định doanh thu đáp ứng điều kiện vay.
Theo quy định tại quyết định số 32 năm 2020.